Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết đơn vị vừa phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Công an tp Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Khánh Hòa triệt phá băng nhóm tội phạm do đối tượng người nước ngoài.
Cầm đầu sử dụng công nghệ cao hoạt động tín dụng đen với lãi suất lên đến gần 2.000% một năm.
Số tiền thu lời bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Cơ quan công an xác định đường dây tội phạm trên do đối tượng Kaiter Inchik Woman.
Quốc tịch Ukraine cầm đầu, câu kết với Lê Thanh Huỳnh Cang và Nguyễn Thị Nhất Phương.
Cùng chú tại tp hcm để hoạt động tín dụng đen.
Từ năm 2019, Roman đưa Cang số tiền là 400.000 đô la Mỹ để hoạt động cho vay.
Đến tháng 4 năm 2023, Roman chỉ đạo công ty Lộc Tín tiếp tục nhận 11 triệu đô la Mỹ.
Từ công ty SCA của Singapore và ngân hàng TAS của đảo Sip.
Các đối tượng xét duyệt quy trình cho vay từ 500.000 đồng đến hàng chục triệu đồng.
Với lãi suất từ 365% đến 1.971% một năm cho đến ngày bị bắt giữ.
Các đối tượng đã cho hàng trăm nghìn khách hàng vay tiền, thu lời bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Và đến thời điểm hiện tại, Cục Cảnh sát Hình sự đã triệu tập 63 đối tượng lên làm việc.
Thu giữ 68 máy tính xách tay, gần 100 điện thoại di động và nhiều tổ vật tài liệu có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Hùng Cường, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An về hành vi tham ô tài sản.
Cụ thể vào năm 2023, Cường xin làm nhân viên kinh doanh thị trường ở khu vực Đà Nẵng.
Cho công ty Đông Thành Hưng Yên có trụ sở tại Hưng Yên chuyên kinh doanh về dây cáp điện.
Tháng 7 năm 2023, Cường báo với công ty đã tìm được một khách hàng mới và được công ty chấp thuận.
Cung cấp một lô hàng dây cắp điện trị giá hơn 120 triệu đồng.
Lợi dụng việc công ty cho phép đối tác.
Chuyển khoản tiền hàng vào tài khoản của nhân viên, Cường đã tự ý đưa ra chính sách.
Thanh toán nhanh sẽ được giảm giá 10% tổng giá trị của đơn hàng.
Tức là khách hàng chỉ phải trả gần 107 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền chiếm đoạt được Cường đã tiêu xài cá nhân.
Ngày 28 tháng 3, công an quận Thanh Khê đã bắt giữ được Cường khi đang trốn tại Quảng Bình.
Tòa án Nhân dân tỉnh Sóc Trăng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 12 bị cáo.
Đã gây ra 13 vụ cướp tài sản xảy ra trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Theo cáo trạng, các bị cáo không có nghề nghiệp ổn định cho nên đã bàn bạc cùng nhau đi cướp tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng là từ khoảng 22 h ngày hôm trước đến 4 h dạng sáng ngày hôm sau.
Sẽ điều khiển xe mô tô từ thành phố Sóc Trăng chạy xuống địa bàn các huyện.
Trên các tuyến đường giao thông ít người qua lại để tìm bị hại.
Và dùng dao tự chế, dao bấm, bình xịt hơi cay để đe dọa cướp tài sản.
Từ tháng 3 năm 2023 đến ngày 29 tháng 4 năm 2023.
Các đối tượng đã chiếm đoạt của các bị hại trên 137 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt 12 bị cáo từ 3 năm 6 tháng tù đến 12 năm tù về tội cướp tài sản.
Vào chiều tối ngày hôm qua, ngày 8 tháng 4, trên đoạn quốc lộ 14 qua thôn Bình Trung.
Xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe khách dường nằm và xe tải.
Khiến một tài xế bị thương.
Vào thời điểm trên, xe tải biển kiểm soát.
H một nghìn tám trăm linh ba lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông.
Đến km 25 thuộc thôn Bình Trung, xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng đã bất ngờ va chạm với xe khách giường nằm.
Biển kiểm soát 47F 0173, trên xe có chở hàng chục hành khách lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú đâm mạnh đã khiến đầu xe tải bị biến dạng.
Tài xế bị kẹt cứng trong cabin.
Hàng chục hành khách trên xe bị một phen hoảng loạn.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra.
Cảnh sát giao thông trạm Đồng Phú, công an tỉnh Bình Phước đã tích cực xử lý hiện trường.
Điều tiết các phương tiện tham gia giao thông, đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, công an tỉnh Thanh Hóa đã điều tra làm rõ.
Bắt giữ hai đối tượng là Sơn Thanh Phong trú tại thành phố Hồ Chí Minh và Thạch Thanh Tịnh trú ở tỉnh Đồng Nai.
Đây là hai đối tượng trong đường dây mua bán tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Vũ khí thể thao, công cụ hỗ trợ từ thành phố Hồ Chí Minh ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Tiến hành bắt khám xét khẩn cấp nơi ở của Sơn Thanh Phong tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an thu giữ một khẩu súng AK-47, 15 viên đạn cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đấu tranh mở rộng, công an tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thạch Thanh Tịnh.
Tỉnh Đồng Nai, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan như đạn bi, đạn trì và các linh kiện vũ khí.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã lập nhóm kín để liên hệ với nhau.
Thông qua ứng dụng Telegram, Zalo và sử dụng tài khoản trên kênh YouTube.
Để đăng tải quảng cáo và mua bán các loại vũ khí công cụ hỗ trợ.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, các đối tượng thường cất giấu các loại vũ khí.
Tại kho hàng bí mật và liên tục thay đổi địa điểm của kho hàng.
Khi khách đặt mua, các đối tượng sẽ hướng dẫn khách hàng thanh toán trước.
Hoặc chuyển tiền đặt cọc một phần vào tài khoản không chính chủ.
Rồi tháo rời các bộ phận vũ khí công cụ hỗ trợ ngụy trang trong hàng hóa.
Gửi khách qua dịch vụ vận chuyển.
Tòa án nhân dân thành phố Hà Nội vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo.
Trịnh Bá Trọng, trú tại huyện Gia Lâm, Hà Nội về tội giết người.
Trọng là tài xế taxi đã đâm tử vong bảo vệ khu đô thị Vinhome Ocean Park.
Vì bị khóa bánh xe.
Theo cáo trạng, vào ngày 28 tháng 3 năm 2023, xe của bị cáo Trịnh Bá Trọng.
Bị bảo vệ ở khu đô thị Vinhome Ocean Park, thị trấn Trâu Quỳ, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Khóa bánh do đỗ sai quy định và yêu cầu về văn phòng viết cam kết không vi phạm lỗi đỗ xe.
Tuy nhiên Trọng không chấp hành mà lên xe ô tô và di chuyển.
Anh Vũ Trung Dũng là bảo vệ phát hiện nên đã sử dụng xe máy đuổi theo Trọng.
Thế vậy Trọng đã cho xe ô tô tăng tốc và đâm vào xe của anh Dũng.
Anh này bị thương nặng và tử vong.
Kết quả đo nồng độ cồn của bị cáo Trọng là 0,454 mg trên một lít khí thở.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trịnh Bá Trọng tù chung thân.
Về tội giết người và buộc phải bồi thường hơn 215 triệu đồng cho gia đình bị hại.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết đơn vị vừa phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Công an tp Hồ Chí Minh và công an tỉnh Khánh Hòa triệt phá băng nhóm tội phạm do đối tượng người nước ngoài cầm đầu.
Sử dụng công nghệ cao hoạt động tín dụng đen với lãi suất lên đến gần 2.000% một năm.
Với số tiền thu lợi bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Qua công tác quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, Cục Cảnh sát Hình sự đã phát hiện nhóm đối tượng người nước ngoài câu kết.
Với các đối tượng người Việt Nam thành lập các doanh nghiệp núp bóng sử dụng công nghệ cao.
Để hoạt động tín dụng đen với quy mô lớn.
Cơ quan công an xác định đường dây tội phạm trên do đối tượng Carter Enix Roman, quốc tịch Ukraine cầm đầu.
Cấu kết với Lê Thanh Huỳnh Cang và Nguyễn Thị Nhất Phương cùng chú tại tp hcm để hoạt động tín dụng đen.
Từ năm 2019, Roman đã đưa Cang số tiền 400.000 đô la Mỹ để hoạt động cho vay.
Đến tháng 4 năm 2023, Roman chỉ đạo công ty Lộc Tín tiếp tục nhận 11 triệu đô la Mỹ.
Từ công ty SCA của Singapore và ngân hàng TAS của đảo Sip.
Các đối tượng xét duyệt quy trình cho vay từ 500.000 đồng đến hàng chục triệu đồng.
Với lãi suất từ 365% đến 1.971% một năm.
Đến ngày bị bắt giữ, các đối tượng đã cho hàng trăm nghìn khách hàng vay tiền.
Thu lời bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Đến thời điểm hiện tại, Cục Cảnh sát Hình sự đã triệu tập 63 đối tượng lên làm việc.
Thu 68 máy tính xách tay, gần 100 điện thoại di động và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Chiều ngày 8 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk xác nhận.
Đơn vị đã tiến hành kiểm tra đối với công trình đang thi công trên địa bàn.
Để xảy ra sự cố cây sắt từ trên cao rơi trúng vào người phụ nữ đi đường.
tại thời điểm kiểm tra cục cảnh sát hình sự đã trưởng tập sáu mươi ba đối tượng lên làm việc
Tháng 4, công trình đã thực hiện căng lưới che chắn từ tầng 2 đến tầng 4.
Cũng theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tân Lập, việc để thanh sắt rơi từ trên cao xuống.
Trúng đầu một phụ nữ và làm thủng nắp capo một chiếc xe ô tô.
Đơn vị này đã có hành vi vi phạm tổ chức thi công xây dựng công trình mà không che chắn.
Vì vậy, Phương đã lập biên bản xử phạt hành chính và sẽ xử phạt với mức là 4 triệu đồng.
Trước đó vào ngày 7 tháng 4, trên mạng xã hội đăng tải đoạn video clip ghi lại cảnh một thanh sắt lớn rơi trúng.
Đầu người phụ nữ đi xe máy khiến người này bị ngã và bị thương, xe máy cũng hư hỏng nặng.
Không những vậy, thanh sắt từ công trình còn đâm thủng nắp capo của xe ô tô đang lưu thông trên đường.
Có hiệu lực từ ngày 10 tháng 10 năm 2023, quyết định số 22/2023 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ.
Quy định về chính sách tín dụng đối với người chấp hành xong án phạt tù.
Cơ sở sản xuất kinh doanh có sử dụng người lao động là người chấp hành.
Xong án phạt tù đã được các địa phương trên cả nước triển khai thực hiện hiệu quả.
Mang lại nhiều cơ hội vay vốn cho những người lầm lỡ làm lại cuộc đời.
Phóng sự sau vừa được thực hiện tại thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Sau khi chấp hành xong bản án 9 tháng tù trở về địa phương, anh Đỗ Nguyễn Thế Vĩ ở phường Cam Linh.
Thành phố Cam Ranh tập trung làm ăn để cải thiện cuộc sống và phụ giúp gia đình.
Gần đây, anh có ý định nuôi tôm để tăng thêm thu nhập, nhưng do không có vốn nên chưa thể thực hiện được.
Nắm bắt được nguyện vọng của anh Vĩ, Công an phường Cam Linh cùng chính quyền địa phương và Ngân hàng Chính sách Xã hội Cam Ranh.
Đã tư vấn anh chương trình vay vốn lãi suất thấp dành cho người mãn hạn tù trở về địa phương.
Được chính quyền địa phương và công an cơ sở hướng dẫn tận tình.
Anh cùng gia đình đã làm hồ sơ vay số tiền 50 triệu đồng để đầu tư nuôi tôm.
Có ngân hàng chính sách hỗ trợ giải ngân cho em.
Em về em cũng bỏ tôm.
Trước đó là có công an phường Cam Linh đã hỗ trợ cho em.
Hướng dẫn em là có cái chính sách ngân hàng xã hội rồi hướng dẫn về thủ tục hồ sơ cần vay vốn.
Em cũng mừng lắm.
Em gửi lời cảm ơn tới mấy anh đã hỗ trợ em về vấn đề vay vốn.
Hứa em sẽ sử dụng vào mục đích chân chính, không tái phạm vào con đường lầm lỡ như trước nữa.
Còn đây là anh Đỗ Văn Lập.
Trường hợp thứ hai tại thành phố Cam Ranh vừa được giải ngân số vốn vay 50 triệu đồng.
Theo quyết định số 22 của Thủ tướng Chính phủ.
Anh Lập vừa mãn hạn tù được 8 tháng và đang sinh sống cùng gia đình tại xã Cam Lập, thành phố Cam Ranh.
Điều kiện gia đình khó khăn, thu nhập chủ yếu dựa cả vào đàn dê chưa đầy chục con.
Có được số vốn 50 triệu đồng, anh dự định sẽ mua thêm con giống, sửa sang chuồng trại để tăng quy mô của đàn dê.
Em cũng về mới về đầu tháng.
8 2023 thì cũng xuống xã trên chuyện thì được mấy anh công an hỗ trợ cho em biết được cái diện vay vốn đây.
Nhờ các anh làm thủ tục vay vốn cùng hợp tác với chính quyền địa phương giới thiệu cho em được vay vốn.
Là được 50 triệu. Rồi em sẽ sử dụng 5 triệu đó để chăn nuôi dê, về mua con giống để sang sửa chuồng trại.
Trong thời gian vừa qua, Ngân hàng Chính sách Xã hội Cam Ranh đã.
Phối hợp với chính quyền địa phương, lực lượng công an cơ sở giả soát, xác minh các trường hợp có nhu cầu vay vốn.
Thông qua các tổ vay vốn cộng đồng để hướng dẫn thủ tục hồ sơ vay vốn và giải ngân nguồn vốn trong thời gian sớm nhất để phục vụ người dân.
Theo đó, công tác phối hợp với lực lượng công an là vô cùng quan trọng trong việc thực hiện chính sách này.
Đối với công an thì ngân hàng cũng thường xuyên giữ cái mối quan hệ để mà nắm cái thông tin, cái danh sách này.
Cũng như là xây dựng cái kế hoạch nhu cầu vốn.
Cho nó được chính xác. Từ đó thì ngân hàng cũng phối hợp với địa phương để mà nắm bắt các cái đối tượng này.
Nắm bắt cái nhu cầu vay vốn, hướng dẫn người vay liên hệ tổ tiết kiệm vay vốn để mà bình xét cho vay kịp thời.
Công an thành phố cũng đã chỉ đạo công an cấp xã phường, đồng thời cũng là tổ chức tuyên truyền và lập danh sách.
Lập danh sách để lên công an thành phố phối hợp với ngân hàng chính sách để xác minh điều kiện người có nhu cầu vay vốn.
Trong thời gian tới thì tiếp tục rà soát danh sách, công an xã phường sẽ rà soát danh sách rồi lập danh sách và tiếp tục thực hiện cái quyết định 52 trên địa bàn thành phố.
Đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh đã có 19 trường hợp được giải ngân vốn vay theo quyết định số 22 của Thủ tướng Chính phủ với tổng số tiền lên tới gần 1,4 tỷ đồng.
Từ số vốn ban đầu, nhiều người đã tù trí làm ăn, gây dựng cuộc sống mới và có lại niềm tin với cộng đồng.
Đây là chính sách.
Nhân văn, đáp ứng nhu cầu thiết thực của những người chấp hành xong án phạt tù, qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự, phát triển kinh tế xã hội.
Trong thời gian tới, các địa phương cần có những kế hoạch, biện pháp triển khai sâu rộng hơn nữa để ngày càng nhiều người được thụ hưởng nguồn vốn từ chính sách nhân văn này.
Thưa quý vị, thống kê mới đây của Cục Hàng không Việt Nam cho biết số máy bay hoạt động thương mại của 6 hãng hàng không tính đến cuối tháng 3 năm nay là khoảng 170 chiếc.
Giảm 40 cho đến 45 chiếc so với cùng kỳ năm 2023. Điều này đồng nghĩa với tình trạng thiếu hụt máy bay khá lớn tại Việt Nam trong thời điểm này.
Và để rõ hơn về vấn đề này, xin mời quý vị cùng đến với một số số liệu vừa được chúng tôi tổng hợp trong clip ngắn ngay sau đây.
Theo đó, nguyên nhân đến từ việc một số hãng tái cấu trúc doanh nghiệp, giảm quy mô đội tàu bay.
Bamboo Airways trước đây có 28 máy bay, giờ chỉ còn 9 chiếc hoạt động.
Pacific Airlines đã trả hết máy bay để xóa nợ và.
Từ đầu năm 2024, nhà sản xuất động cơ Pratt Whitney phải triệu hồi động cơ để kiểm tra và sửa chữa chuyên sâu nhằm khắc phục lỗi sản xuất.
Vietnam Airlines và Vietjet Air có 42 máy bay sử dụng động cơ này nên sẽ phải dừng khai thác năm 2024 đến năm 2025 để bảo dưỡng.
Thậm chí, thời gian khắc phục có thể lâu hơn dự kiến.
Tính đến hết ngày 31 tháng 3, đội bay của Việt Nam có 205 máy bay.
Đang khai thác 159 máy bay, 20 máy bay đang bảo dưỡng thiết bị định kỳ và 26 máy bay phải tháo động cơ để kiểm tra, sửa chữa theo yêu cầu của nhà sản xuất động cơ.
Bên cạnh việc chuỗi cung ứng của nhà sản xuất bị đứt gãy, một số hãng hàng không cũng phải tái cơ cấu nợ, khiến giá thuê máy bay trên thế giới bị đẩy vọt lên rất cao và khan hiếm máy bay, rất khó thuê.
Các yếu tố trên sẽ tác động trực tiếp đến lượng vận tải.
Quy mô đội máy bay và tải cung ứng trên các đường bay nội địa quốc tế của Việt Nam trong năm nay cũng như năm sau.
Theo tính toán thì dịp cao điểm hè này, tổng tải thị trường cần là khoảng 24 cho đến 26 triệu chỗ.
Với những vấn đề đặt ra là gì và cần có những giải pháp cụ thể ra sao?
Nội dung phân tích đến từ tiến sĩ Bùi Doãn Nề, Phó Chủ tịch, Tổng Thư ký Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không Việt Nam trong tiểu mục Vấn đề chính sách ngày hôm nay.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, tình trạng mà thiếu máy bay đang được đánh giá là diễn ra khá là trầm trọng.
Vậy thì theo ông, cái tình trạng này nó sẽ tác động đến hoạt động vận tải hàng không cụ thể như thế nào ạ?
Ảnh hưởng của cái việc cung cầu.
Khi mà chúng ta thấy là có cung nhưng mà cầu nó còn có cầu nhưng mà nó là cung ứng mà nó còn thấp hơn thì rõ ràng cái này không phải là chỉ có các hãng hàng không.
Và bản thân là khách hàng.
Cũng như là ngành du lịch đều có ảnh hưởng chung.
Đối với các doanh nghiệp hàng không hiện nay thì rõ ràng một là cái việc mà khi thiếu như thế.
Thì cái việc đảm bảo các cái chính sách đối với khách hàng rõ ràng trong phạm vi là nó khó hơn.
Thì do cái lượng là cái cung cấp là nó hạn chế, cho nên là những cái chương trình kích cầu hoặc là khuyến mại thì rõ ràng nó sẽ bị giảm.
Cái thứ hai là cái việc mà giảm như thế nhưng mà chúng ta biết là giảm.
Nhưng mà các cái chi phí bảo dưỡng và chi phí là.
Máy bay thì vẫn phải đáp ứng cho nên đã tăng chi phí của các hãng hàng không.
Và cái đấy là một cái khó khăn.
Và khi sắp xếp lịch bay cũng như là đảm bảo những cái nốt mà đã được coi như là được cấp.
Duy trì một cái lịch bay thì rõ ràng cái này cũng là khó khăn.
Vâng, thưa ông, nhằm đối phó với tình trạng mà thiếu hụt máy bay như hiện nay.
Thì theo ông, các doanh nghiệp hãng hàng không hiện nay thì cần phải có những cái chính sách.
Giải pháp cụ thể như thế nào để tháo gỡ vấn đề này ạ?
Cái việc mà thiếu các cái phương tiện bay thì đây là cũng là một trong những khó khăn.
Chung cho các hãng hàng không trong toàn cầu.
Còn đối với Việt Nam thì chúng ta thấy là rõ ràng cái thiếu như thế thì nó ảnh hưởng đến việc cung cầu.
Và bố trí lịch bay một số công việc khác.
Các doanh nghiệp hàng không cũng đã căn cứ vào cái chỉ đạo của Bộ Giao thông và Cục Hàng không.
Cũng đã có chỉ đạo rất là sát sao.
Thì là một là có những cái lịch bay hợp lý.
Là một phải là chuẩn bị cái nguồn lực tốt để làm sao là rút ngắn được cái thời gian bảo dưỡng.
Cái máy bay coi như là chờ đấy, để mà chúng ta khai thác được cái đội hình máy bay một cách tối đa.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là sao chúng ta sẽ giảm được cái thời gian khai thác.
Cái thứ ba nữa là chúng ta có một việc nếu mà trường hợp mà thị trường nó tăng trưởng lên.
Thì cái việc thuê mua máy bay thì là vẫn phải tiếp tục thực hiện.
Mặc dù có khó khăn nhưng mà cái đấy là cái giải pháp.
Chúng ta biết là từ đầu năm nay thì chúng ta đã thuê các hãng.
Không cũng đã thuê đến 12 chiếc rồi và nếu thị trường tăng vẫn phải tiếp tục.
Vâng, thưa ông, về tính dài hạn thì theo ông các doanh nghiệp kinh doanh vận tải hàng không hiện nay.
Thì cần phải có những cái kế hoạch ứng phó cụ thể như thế nào?
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng cần có thêm những cái chính sách hỗ trợ ra sao.
Để đảm bảo hoạt động của vận tải hàng không hiện nay ạ?
Về chính sách hỗ trợ thì vừa rồi là chúng ta thấy là cũng đã các doanh nghiệp đã còn đang có chuẩn bị.
Trên cơ sở sẽ tổng hợp được ý kiến các doanh nghiệp.
Nhìn trước mắt là chúng tôi thấy là.
Những chính sách mà hỗ trợ cho các doanh nghiệp nó phát sinh khó khăn như thế này.
Thì đề nghị các chính sách thì sẽ tiếp tục kéo dài cho các doanh nghiệp cho có thể đến năm 25.
Để cho các doanh nghiệp sớm là phát triển ổn định và giảm bớt được khó khăn.
Và rõ ràng là nó liên quan những cái chi phí đầu vào.
Khi mà nếu chính sách mà tốt thì chúng ta thấy là hỗ trợ của nhà nước.
Giúp cho cái ngành không chỉ ngành hàng không và cả cái ngành du lịch.
Cũng như là phát triển kinh tế ở các cái đường bay mới đến các vùng.
Nó thuận lợi hơn.
Thì nếu mà các cái chính sách và hỗ trợ về vốn và lãi suất thì cái này cũng là một những cái giải pháp.
Mà chắc chắn là cũng sẽ có cái đề xuất với lại các cái ngành để xem xét để hỗ trợ trong cái việc là.
Để tạo thuận lợi cho cái việc là thuê mua máy bay bổ sung cho các hãng trong cái giai đoạn khó khăn này.
Một lần nữa trân trọng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Trong thời gian tới sẽ áp dụng những chính sách gì mới? Xin mời quý vị theo dõi ngay dưới đây.
Theo hướng dẫn tuyển sinh năm 2024 do Bộ Công an vừa mới ban hành, kỳ thi đánh giá của Bộ Công an.
Năm 2024 sẽ diễn ra vào ngày 7 tháng 7. Thí sinh làm bài dự thi trong thời gian 180 phút. Cấu trúc.
Bài thi đánh giá của Bộ Công an năm 2024 gồm hai phần, phần trắc nghiệm lĩnh vực khoa học tự nhiên.
Khoa học xã hội và ngôn ngữ Anh.
Và phần tự luận, toán hoặc ngữ văn, hình thức là thi viết. Thí sinh chọn một trong hai mã bài thi để dự thi gồm.
CA1 phần thi trắc nghiệm và tự luận toán, CA2 phần thi trắc nghiệm và tự luận ngữ văn.
Quy định mới về tiêu chuẩn đăng kiểm viên đường sắt. Bộ Giao thông Vận tải mới ban hành thông tư sửa đổi, bổ sung một số điều.
Quy định về tiêu chuẩn đăng kiểm viên đường sắt. Thông tư có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 6 năm 2024. Điểm mới.
Thông tư này là thay vì quy định chi tiết ngành và chuyên ngành đào tạo, thông tư mới chỉ quy định có bằng tốt nghiệp đại học trở lên.
Với ngành hoặc chuyên ngành đào tạo phù hợp với yêu cầu của vị trí việc làm, đồng thời hoàn thành khóa tập huấn nghiệp vụ đăng kiểm viên đường sắt.
Có thời gian thực tập nghiệp vụ đăng kiểm viên đường sắt tối thiểu 12 tháng.
Các trạm BOT tại Quảng Ninh sắp đồng loạt tăng giá.
Ubnd tỉnh Quảng Ninh vừa đồng ý với đề xuất điều chỉnh giá dịch vụ sử dụng đường bộ qua một số trạm BOT trên địa bàn tăng 18% so với mức hiện nay.
Gồm cầu Bạch Đằng, cao tốc Hạ Long Vân Đồn, BOT Biên Cương, thành phố Cẩm Phả.
Theo đó, thời gian thực hiện là sau 30 ngày kể từ khi các đơn vị quản lý các trạm BOT tiến hành thông báo.
Niêm yết công khai để người dân nắm được thông tin. Dự kiến thực hiện giá mới vào ngày 4.